Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết là đến nay hơn 1,16 triệu ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đã khỏi bệnh.
Các tỉnh thành phố khẩn trương tổng ra soát đối tượng tiêm chủng trên địa bàn.
Khẩn trương đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng, bảo đảm bao phủ đủ mũi cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Đặc biệt lưu ý các đối tượng thường xuyên di chuyển trong độ tuổi từ 18 đến 50 tuổi.
Và các nhóm đối tượng có nguy cơ.
Tổ chức tiêm vét tại nhà cho người cao tuổi, người có bệnh nền, người di chuyển khó khăn.
Hoàn thành trong tháng 12 năm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh điều chỉnh rút ngắn thời gian tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Liều nhắc lại từ 6 tháng xuống còn 3 tháng dành cho người trên 18 tuổi.
Người thuộc nhóm nguy cơ, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch là nhóm ưu tiên triển khai trước.
Bộ Y tế cũng vừa ban hành quyết định về biểu mẫu và quy trình cấp hộ chiếu vaccine.
Có hiệu lực kể từ ngày 20 tháng 12 vừa qua.
Theo đó, hộ chiếu vaccine được cấp cho người đã tiêm đủ hai mũi.
Với 8 loại vaccine đã được Bộ Y tế cấp phép.
Chứng nhận hộ chiếu vaccine được cấp sử dụng định dạng mã qr.
Hết hạn sau 12 tháng kể từ ngày mã QR này được khởi tạo.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế thì quy trình cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Được áp dụng thống nhất tại tất cả các cơ sở tiêm chủng trên cả nước.
Và quy trình cấp gồm 3 bước.
Bước 1, các cơ sở tiêm chủng ra soát, xác minh, xác thực thông tin người dân tiêm chủng vaccine.
Bước 2, các cơ sở tiêm chủng thực hiện ký số dữ liệu tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Nền tảng này kết nối, chia sẻ dữ liệu tiêm chủng với hệ thống quản lý cấp.
Chứng nhận tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Đáp ứng theo các quy định về kết nối dữ liệu y tế do Bộ Y tế ban hành.
Bước 3, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế thực hiện ký số giấy.
Xác nhận tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tập trung.
Chứng nhận được cấp sử dụng định dạng mã qr.
Theo tiêu chuẩn của EU quy định.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Chiều qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp.
Với các cục nghiệp vụ và tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm công an tp hcm.
Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Triệt phá thành công băng nhóm giang hồ tàng trữ vũ khí quân dụng.
Do các đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng cầm đầu.
Và điều hành đường dây đánh bạc xuyên quốc gia.
Với số tiền giao dịch hơn 2 tỷ đồng.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp cuối năm của Bộ trưởng Bộ Công an.
Qua công tác nghiệp vụ, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện.
Nhóm đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng.
Liều lĩnh có biểu hiện hoạt động băng nhóm.
Tàn trự trái phép vũ khí quân dụng.
Để tranh giành địa bàn tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Và các tỉnh phía Nam.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã chỉ đạo phòng phòng.
Ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Lập chuyên án để đấu tranh triệt phá.
Ban chuyên án xác định băng nhóm này còn tổ chức đánh bạc.
Bằng nhiều hình thức thông qua mạng internet.
Với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Cục Cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp.
Và các đơn vị liên quan tiến hành phá án.
đồng loạt khám xét khẩn cấp tại mười bốn địa điểm
Thuộc nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt giữ 16 đối tượng, thu hai khẩu súng.
mươi viên đạn cùng nhiều hung khí.
mươi triệu đồng, một xe ô tô.
hai mươi ba điện thoại di động
Cùng nhiều đồ vật tài liệu.
Ban chuyên án xác định đường dây này do Nguyễn Văn Điền.
sinh năm 1975, quê Hải Phòng cầm đầu.
Giúp sức cho Điện là các đối tượng.
Cộng cán nhiều tiền án tiền sự.
Gồm Nguyễn Văn Dương, Cao Duy Hưng, Lò Văn Tuấn.
Cùng một số đối tượng liên quan.
Căn cứ vào các tài liệu, ban chuyên án xác định.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
Tổng số tiền giao dịch dùng để đánh bạc.
Của đường dây này khoảng 2.150 tỷ đồng.
Hiện Cục Cảnh sát hình sự đang tiếp tục.
Củng cố tài liệu, mở rộng điều tra, xử lý.
Triệt để băng nhóm tội phạm này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái vừa phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Hảng A Hồ.
Sinh năm 1992, trú tại thôn Pá Lau.
Xã Pá Lau, huyện Trạm Tấu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
vào khoảng mười hai h ngày hai mươi một tháng mười hai
Tại thôn Nà Vọng, xã Nghĩa An, thị xã Nghĩa Lộ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng Hảng A Hồ về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ.
Hai bánh heroin, gần 400 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng vừa bắt hai đối tượng thu giữ.
Gần 5.800 viên hồng phiến và gần một bánh heroin.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Dương Minh Đức đang có hành vi cất giấu trong người.
Một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng.
Và thu giữ tại nơi ở của Đức một túi ni lông.
Bốn gói giấy bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
Mở rộng điều tra, khám xét nơi ở của Nguyễn Quang Trung.
Phát hiện thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến.
Gần một bánh heroin, một cân tiểu ly, một điện thoại.
Và 459 triệu đồng cùng nhiều tăng vật tài liệu liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.
Còn tại tỉnh Hà Giang, liên tiếp nhiều vụ mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ.
Cũng được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Giang phát hiện xử lý.
Góp phần làm trong sạch địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Đây là đối tượng Hoàng Văn Tấn, sinh năm 1991.
Và Quan Thị Yến sinh năm 1998.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Giang khởi tố.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thành khẩn.
do thời gian dịch giãn thiếu tốn

tôi nhận thức hành vi của mình là sai trái
Ra từng gói nhỏ để bán, chia nhỏ ra và chúng tôi bán được 4 triệu. Trước.
Đó công an thành.

từng khói nhỏ để bán

trước đó công an thành phố hà giang
cũng đã bóc cỡ đường dây buôn bán ma túy

Hai cùng chú tại xã Ngọc Đường, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang cầm đầu.
Qua các vụ việc cho thấy.
Phần lớn tội phạm ma túy hoạt động mua bán nhỏ lẻ.
Không hình thành đường dây lớn để dễ dàng qua mắt lực lượng chức năng.
Chủ yếu là lấy hàng phục vụ cho các con nghiện trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Đã phát hiện, điều tra và làm rõ 15 vụ.
Với 21 đối tượng.
Đối với tội phạm ma túy trên địa bàn thành phố.
Thì cơ bản.
Thì.
Chúng tôi cũng đã kịp thời.
Khám phá, bắt giữ và xử lý.
Rất là cương quyết.
Bên cạnh đó thì cũng vẫn còn tồn tại.
Một số các cái tụ điểm.
Một cái điểm, các cái điểm bán lẻ.
Chủ yếu là do.
Các con nghiện tự mua đi bán lại.
Vì vậy mà trong thời gian tới, mà nhất là trong cái đợt cao điểm này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục.
Bằng các biện pháp để kịp thời.
Phát hiện, bắt giữ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thời gian tới, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Tiếp tục bám sát cơ sở, thực hiện có hiệu quả.
Công tác truy vết, triệt phá tụ điểm phức tạp.
Về tệ nạn xã hội, nhất là điểm mua bán.
Sử dụng, tàng trữ ma túy, đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn tỉnh.
Liên quan đến vụ cướp giật tài sản xảy ra vào rạng.
Sáng ngày 11 tháng 12 tại một khu chợ trên địa bàn.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Văn Phương, 50 tuổi.
Trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Phương đi đến khu vực chợ mới.
Thuộc địa bàn phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu.
Thì phát hiện xe máy của ông Lê Đức Hà.
Dựng trên vỉa hè không có người trông coi.
Mà vẫn cắm chìa khóa liền thực hiện hành vi.
Trộm cắp tài sản. Khi vừa lùi xe xuống đường.
Thì Phương gặp ông Hà bị chặn lại.
Nhưng vẫn tăng ga bỏ chạy. Nhận tin báo.
Công an quận Hải Châu đã khẩn trương triển khai lực lượng.
Truy tìm, tổ tuần tra của công an phường Hòa Thuận Đông.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu.
Đã phát hiện và bắt giữ Phương.
Tại ngã tư Ông Ích Khiêm, Trần Cao Vân.
Thu giữ được xe máy của ông Hà bị mất.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa thi hành.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Quý.
Trú tại phường 8 thành phố Đà Lạt.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Quý Thanh.
Lộc Phát để tiếp tục điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng.
Và lâm sản.
Theo đó, trong thời gian thực hiện hợp đồng với.
Ban quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng Đam Rông.
Về việc tận thu, tận dụng gỗ là cây rừng.
Có nguy cơ ngã đổ trong mùa mưa bão.
Nguyễn Văn Quý dưới danh nghĩa là giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Quý Thanh Lộc Phát.
Đã chỉ đạo nhân viên khai thác chở gỗ.
Từ các tiểu khu thuộc xã Phi Liêng, huyện Đam Rông.
Trái với các quy định trong hợp đồng đã ký.
Kiểm tra nhà xưởng và bãi tập kết.
Của công ty Quý Thanh Lộc Phát.
Lực lượng chức năng phát hiện gần 60 mét khối gỗ thông tươi.
Và gỗ cây trò không rõ nguồn gốc.
Đang được tập kết tại đây.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng tại tỉnh Lâm Đồng.
Vào những ngày cuối tuần, lượng phương tiện đông.
Do nhiều du khách chọn Đà Lạt là điểm đến du lịch.
Nguy cơ cao xảy ra các tình huống.
Mất an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp.
Với công an huyện Di Linh tuần tra chốt chặn.
Và xử lý nhiều xe mô tô phân khối lớn.
Vi phạm trên quốc lộ 20.
chỉ trong chiều ngày mười chín tháng mười hai
Tổ công tác đã lập biên bản xử lý trên 50 trường hợp.
Phần lớn là xe mô tô phân khối lớn.
Vi phạm luật giao thông.
Lỗi phổ biến nhất của người điều khiển các phương tiện.
Là vi phạm về tốc độ.
Cá biệt, tại nhiều đoạn đường trên quốc lộ 20.
Thuộc khu dân cư, khu đô thị.
Các phượt thủ vẫn chạy với tốc độ cao.
Có trường hợp lên tới gần 100 km một giờ.
Cùng với đó, nhiều xe mô tô phân khối lớn.
Khi bị xử lý còn được phát hiện đã độ chế.
Thay đổi kết cấu của nhà sản xuất.
Không bảo đảm điều kiện kỹ thuật để lưu thông.
Ngoài lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tạm giữ.
Các phương tiện vi phạm để xử lý theo quy định.
Định.